Tỉnh Nghệ An quyết định phong tỏa theo nguyên tắc của chỉ thị số 16 đối với ba khối Văn Tiến, Xuân Nam, Xuân Bắc thuộc phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Trong đêm ngày 15 tháng 6 tại thành phố Vinh đã phát hiện trường hợp thứ hai dương tính với virus SARS-CoV-2 là nam sinh năm 1989, trú tại phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An đã quyết định phong tỏa theo nguyên tắc của chỉ thị số 16 đối với ba khối Văn Tiến, Xuân Nam, Xuân Bắc, phường Hưng Dũng.
Và áp dụng giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 15 đối với toàn bộ phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã điều động 4 xe chuyên dụng đến phun khử khuẩn tại các tuyến đường và khu dân cư của phường Hưng Dũng.